Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 29 tháng 5, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã tuyên án đối với 12 bị cáo trong vụ án gian lận thi cử Trung học phổ thông quốc gia năm học 2017-2018.
Với hành vi nhận hối lộ và nâng điểm cho 44 thí sinh, các bị cáo phải nhận tổng hình phạt gần 90 năm tù giam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã tuyên phạt Nguyễn Thị Hồng Nga, cựu chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng 15 năm tù về tội nhận hối lộ, 4 năm 6 tháng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, tổng hình phạt là 19 năm 6 tháng tù.
Lò Văn Huynh, cựu trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục 15 năm 6 tháng tù về tội nhận hối lộ, 5 năm 6 tháng tù về lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, tổng hình phạt 21 năm tù.
Cầm Thị Buôn Sọn, cựu phó trưởng phòng chính trị tư tưởng Sở Giáo dục và Đào tạo, nhận 6 năm tù về tội nhận hối lộ, 4 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, tổng hình phạt 10 năm tù.
Cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La tuyên phạt bị cáo Trần Xuân Yến, cựu phó giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh, 9 năm tù.
Phạt tiền 50 triệu đồng, bốn bị cáo khác bị phạt từ 24 tháng đến 8 năm tù.
Về tội đưa hối lộ, tòa tuyên phạt các bị cáo từ 8 đến 9 năm tù, riêng Hoàng Thị Thành, cựu chủ tịch Hội Nông dân huyện Quỳnh Nhai, 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Lò Thị Trường ở thành phố Sơn La 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo, đồng thời hai bị cáo Thành và Trường được tuyên trả tự do tại tòa.
Một đường dây đánh bạc lên đến 64 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội bắt giữ.
đối tượng bị bắt giữ là trương ngọc tú chú tài
Trương Ngọc Tú, trú tại phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội, cùng 15 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng.
Theo cơ quan công an, vào thời gian qua, một ổ nhóm có dấu hiệu tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet với trò chơi nổ hũ.
Trò chơi này mô phỏng những trò chơi truyền thống như tá lả, tôm cua cá, sóc đĩa.
Người chơi nạp tiền thông qua hệ thống các đại lý để lấy điểm, cá cược và đổi điểm qua trò chơi để lấy tiền thật.
Theo thống kê trong cơ sở dữ liệu hệ thống của trò chơi nổ hũ, đã có hàng triệu tài khoản được đăng ký tham gia đánh bạc với 24 đại lý cấp 1 và hàng trăm đại lý cấp 2.
Đường dây này bắt đầu hoạt động từ năm 2018, đến khi bị bắt giữ triệt xóa, ước tính tổng số lượng tiền giao dịch đánh bạc qua hệ thống trò chơi đổi thưởng nổ hũ lên tới 64.000 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Bắc Cạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt đối với 13 đối tượng trong vụ án đánh bạc.
Xảy ra tại tổ 10 phường Phùng Trí Kiên, thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn. Vụ việc bị lực lượng công an bắt quả tang vào ngày 9 tháng 10 năm 2019.
Trong số 13 bị cáo thì có 12 bị cáo thường trú tại tỉnh Bắc Kạn, một bị cáo thường trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Theo bản cáo trạng, lúc bị bắt quả tang, 12 bị cáo đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Riêng Phạm Văn Cảnh không trực tiếp đặt tiền đánh bạc nhưng đã cảnh giới, mở cửa cho các bị cáo khác đánh bạc.
Tổng số tiền các bị cáo mang ra để đánh bạc là hơn 23 triệu đồng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã tuyên phạt 7 bị cáo tổng cộng 49 tháng tù, phạt bổ sung 55 triệu đồng.
Hai bị cáo bị phạt 15 tháng cải tạo không tham giam giữ và bốn bị cáo còn lại bị phạt tiền với tổng số tiền phải nộp phạt là 150 triệu đồng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tàu cá QNG 97060 do ông Phạm Quốc Thạch làm chủ đang sửa chữa tại.
Một xưởng đóng tàu trên địa bàn quận Sơn Trà, Đà Nẵng thì bốc cháy dữ dội.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng đã huy động 7 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Và phóng viên Việt Thành sẽ thông tin từ hiện trường ngay sau đây.
Thưa quý vị và tất cả các bạn, hiện nay tôi đang đứng tại hiện trường vụ cháy tàu tại công ty đóng tàu Bảo Duy, đường Hồ Hán Thương, quận Sơn Trà.
Hiện tại lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 7 xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để chữa cháy.
Hiện công tác chữa cháy đang được tiến hành hết sức khẩn trương.
Theo thông tin ban đầu, tàu cá QNG 97060 đang tiến hành sửa chữa thì bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngay sau đó, nhân viên của cơ sở đã dùng bình chữa cháy để tiến hành chữa cháy ban đầu nhưng không thành nên đã điện cho lực lượng chữa cháy 114. Lần đầu thấy khói thôi, lần sau thấy lửa.

Do tàu cá nằm sâu trong xưởng nên lực lượng khó tiếp cận, đám cháy xuất phát từ dưới khoang tàu, gặp nhiên liệu dễ cháy nên gây khó khăn trong quá trình chữa cháy. Khói của xăng dầu rất độc, lên xuống thuyền gặp nhiều cản trở, đứng giữa trời nắng anh em rất mệt. Nhưng mà dù như thế thì anh em vẫn cố gắng để không.
Chế được cái thiệt hại của người dân. Sau hơn 2 giờ đồng hồ chữa cháy, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Hậu quả, toàn bộ các thiết bị trên tàu bị thiêu rụi hoàn toàn, ước tính thiệt hại hơn 800 triệu đồng. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra. Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên vừa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Cường, trú tại xã An Cư, huyện Tuy An 16 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 18 h ngày 1 tháng 8 năm 2019, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong lúc uống rượu bia, Nguyễn Cường đã dùng khúc cây gỗ đánh vào đầu anh Nguyễn Viết Hưng gây chấn thương sọ não.
Hưng được đưa đi cấp cứu điều trị kịp thời nên không gây nguy hiểm đến tính mạng nhưng bị thương tích.
Một đối tượng cướp tài sản chỉ sau một giờ gây án đã bị công an thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái bắt giữ.
Trước đó vào hồi 16 h chiều ngày 27 tháng 5, nhận được đơn trình báo của bà Nguyễn Thị Khoa, chú tại xã Nghĩa Lộ, thị xã Nghĩa Lộ về việc bị một thanh niên lạ mặt đi xe máy cướp giật một túi xách, bên trong có để điện thoại, tiền mặt và một số giấy tờ tùy thân tại khu vực ngã ba thôn Chầu Cầu Thia, xã Phù Nham, thị xã Nghĩa Lộ.
Công an thị xã Nghĩa Lộ đã phối hợp với lực lượng công an xã Phù Nham nhanh chóng tiến hành điều tra xác minh và truy bắt đối tượng gây án.
Vào cuộc điều tra đến 17 giờ cùng ngày, tổ công tác công an thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã bắt được thủ phạm tại địa bàn xã Nghĩa Lợi, thị xã Nghĩa Lộ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận là Hoàng Đức Thắng, trú tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Được biết đối tượng Thắng đã có 7 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, tàng trữ trái phép chất ma túy và trốn khỏi nơi giam giữ.
Thưa quý vị, mặc dù các cơ quan chức năng đã tích cực tuyên truyền và phổ biến phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Nhưng trên thực tế thì cho thấy vẫn còn không ít người dân sơ hở và mất cảnh giác trong việc quản lý, bảo vệ tài sản của mình để các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi phạm tội.
Từ đầu năm 2020 đến nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã điều tra và khám phá hơn 100 vụ án trộm cắp và cướp giật tài sản.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Chỉ cần vam và cà lê mất đến 5 đến 10 giây là có thể phá khóa.
Đó là thủ đoạn trộm cắp xe máy của một nhóm gồm 6 đối tượng bị công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên phát hiện bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 4 năm 2020, các đối tượng đã thực hiện.
Vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn các huyện Đại Từ, Phú Lương và thành phố Thái Nguyên. Khi đi trộm cắp xe máy thì chúng.
Tôi đi có hai người đi, rồi đi thì đi tìm xe máy sơ hở của người dân ở trên đồi chè, rìa đường. Khi người dân sơ hở, chúng tôi đi đi lại lại hai ba lần xem người dân không để ý, chúng tôi vào bẻ khóa 5-6 giây bẻ được khóa thì chúng tôi chạy về bán lấy tiền để tiêu xài cá nhân. Cái thời gian thực hiện của các đối tượng thường thường là vào buổi trưa vắng người hoặc buổi tối.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì công an huyện Đại Từ đã dựng lên một nhóm đối tượng có biểu hiện trộm cắp.
Và lãnh đạo công an huyện Đại Từ quyết định xác lập cái chuyên án để đấu tranh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì ngày 20 tháng 4.
Năm 2020 thì công an huyện đã điều tra làm rõ.
Còn đây là hai nhóm gồm bốn đối tượng đã gây ra hơn 20 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thị xã Phổ Yên.
Với thủ đoạn lợi dụng sự chủ quan, mất cảnh giác của người dân, nhất là nữ giới khi đi bộ hoặc di chuyển bằng xe máy trên đường.
Các đối tượng điều khiển xe mô tô phân khối lớn áp sát cướp giật điện thoại rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Trong kết quả đấu tranh, chúng tôi thấy là hầu hết các đối tượng trong các vụ cướp giật tài sản.
Và trộm cắp tài sản đều là các đối tượng nghiện ma túy hoặc là nghiện game.
Các đối tượng đều không có nghề nghiệp mà thu nhập ổn định.
Do đó là nảy sinh ra cái việc trộm cắp cướp giật tài sản để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Từ đầu năm 2020 đến nay, công an các đơn vị địa phương tỉnh Thái Nguyên đã điều tra khám phá 96 vụ trộm cắp tài sản.
Bắt giữ 123 đối tượng, trong đó khởi tố 90 vụ, 110 bị can, làm rõ 9 vụ.
Bắt 9 đối.
Tượng gây ra các vụ cướp giật tài sản, khởi tố 5 vụ, 8 đối tượng.
Tổng tài sản thu hồi hơn 1 tỷ đồng.
Đồng thời đã tích cực tuyên truyền phổ biến phương thức thủ đoạn hoạt động của hai loại tội phạm trên.
Để người dân nâng cao ý thức, trách nhiệm trong việc bảo vệ tài sản của mình và tham gia phát hiện tố giác tội phạm.
Chúng tôi khuyến cáo người dân là hãy nâng cao tinh thần cảnh giác và hãy bảo quản thật tốt đối với tài sản của mình.
Tránh tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng thực hiện hành vi.
Và khi bị chiếm đoạt tài sản thì người dân cũng trình báo với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để chúng tôi có thêm những hình ảnh tư liệu về các đối tượng để phục vụ cho việc đấu tranh cũng như là xử lý đối tượng.
Bên cạnh sự cố gắng quyết liệt của lực lượng công an.
Thì người dân cần phải nâng cao tinh thần cảnh giác, ý thức trong việc bảo vệ tài sản, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị hiện đang tạm giữ xe mô tô là phương tiện vi phạm hành chính.
Trong vụ tai nạn giao thông xảy ra tại km 750 300 quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Cam An, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
vào khoảng mười một h mười năm phút ngày bảy tháng ba năm hai nghìn mười chín
Chiếc xe màu đen mang biển kiểm soát 25P10198 có số máy số khung đang hiện trên màn hình.
Để phục vụ cho công tác xử lý tăng vật phương tiện, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị thông báo cá nhân tổ chức nào.
Là chủ sở hữu, người quản lý sử dụng hợp pháp đối với xe mô tô nói trên trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày thông báo.
Có mặt tại văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị, địa chỉ km 2 quốc lộ 9 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị để giải quyết.
Hết thời gian thông báo, nếu không có cá nhân tổ chức nào đến xử lý, cơ quan cảnh sát điều tra sẽ xử lý xe mô tô nói trên theo quy định pháp luật. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào quý vị.
và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm